Liên quan đến vụ việc nhiều thân cây xà cừ trên đường Láng, quận Đống Đa, Hà Nội bị đục khoét vỏ như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Ngày 11 tháng 2, Công an quận Đống Đa, Hà Nội cho biết đã xác định được người liên quan đến hành vi đục khoét vỏ thân cây xà cừ.
Nằm giữa giải phân cách trên đường láng và động cơ đục khoét lấy vỏ cây.
Theo tài liệu của cơ quan công an, qua công tác điều tra, công an quận Đống Đa đã làm rõ được người đục khoét vỏ cây xà cừ là một người đàn ông.
Qua lời khai của người này thì vợ ông ta có bị bệnh da liễu ở chân, chữa nhiều năm không khỏi.
Do được người thân mách lấy vỏ cây xà cừ đun lấy nước ngâm chân sẽ chữa được bệnh.
Nên trong thời gian qua, người đàn ông này đã thường xuyên mang dao dựa và một chiếc búa đinh ra hàng cây xà cừ.
Trồng trên giải phân cách giữa đường láng, đục đẽo lấy vỏ thân cây để đun nước chữa bệnh cho vợ.
Hiện toàn bộ dụng cụ liên quan đến việc đục đẽo cây, cơ quan công an đã thu được gồm một con dao dựa dài 35 cm.
rộng 7 cm, một búa đinh cán gỗ dài 30 cm và một số túi ni lông.
Số vỏ xà cừ do chỉ đun ngâm chân được một lần nên dùng xong đã bị vứt bỏ.